Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam và đoàn công tác Văn phòng Chính phủ đã đến thăm, tặng quà các đối tượng chính sách.
Dân hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ và dự khánh thành nhà bia ghi tên tưởng niệm các liệt sĩ.
Đã hy sinh trong chiến dịch Tết Mậu Thân năm 1968 và chiến dịch Xuân Hè năm 1972 tại tỉnh Kon Tum.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam và đoàn công tác đã thăm, tặng quà anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Thương binh hạng 2 trên 4 ở Y Buông thuộc tổ dân phố 3, thị trấn Đắc Tô.
Thăm tặng quà mẹ Việt Nam anh hùng Y Nối 92 tuổi tại làng Đắc Rao, lớn nhất thị trấn Đắc Tô, huyện Đắc Tô, tỉnh Kon Tum.
Cũng trong chuyến công tác, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam và đoàn công tác đã đến đặt vòng hoa.
Dâng hương tại nghĩa trang liệt sĩ huyện Ngọc Hồi, nơi yên nghỉ của hơn 1.300 liệt sĩ, quân tình nguyện.
Chuyên gia Việt Nam đã hy sinh qua các thời kỳ tại Lào và Campuchia được quy tập về nước.
Trong dịp này, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam dự lễ và cắt băng khánh thành nhà bia ghi tên tưởng niệm các liệt sĩ hy sinh.
Trong chiến dịch Tết Mậu Thân năm 1968 và chiến dịch Xuân Hè năm 1972 tại tỉnh Kon Tum.